Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Sức đang bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng cho khách để thu lợi bất chính tại văn phòng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Suvinco Việt Nam, trụ sở tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Sức đã thành lập công ty Suvinco và thuê người đứng tên 15 công ty trách nhiệm hữu hạn khác làm bình phong để mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng nhằm trục lợi bất chính.
Số tiền mà Sức cùng nhân viên đã ghi khống ước tính khoảng 5.000 tỷ đồng. Tùy từng khách hàng và giá trị mặt hàng ghi trong hóa đơn, Sức quyết định tỷ lệ phần trăm chênh lệch thường là từ 2 đến 3% so với tổng giá trị hàng hóa. Hiện Công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Nguyễn Văn Tâm, 32 tuổi, trú tại xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, đã nghĩ ra cách kiếm tiền bằng thủ đoạn làm giả các loại giấy tờ, rồi thuê hàng chục chiếc xe ô tô tự lái, sau đó đem đi cầm cố, chiếm đoạt số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Tâm về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận lên mạng xã hội Facebook tìm người làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô và giấy chứng minh nhân dân với giá mỗi giấy từ 1 đến 8 triệu đồng.
Từ cuối năm 2019 đến cuối tháng 6 năm 2020, Tâm đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ với thủ đoạn đem cầm cố giấy tờ đất giả, giấy đăng ký xe ô tô giả và thuê xe ô tô tự lái, sau đó đặt làm giả giấy đăng ký xe do Tâm đứng tên rồi mang xe đi cầm cố, chiếm đoạt số tiền trên 3,5 tỷ đồng. Qua đơn.

từ cuối năm hai nghìn mười chín đến cuối tháng sáu năm hai nghìn hai mươi tâm đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ với thủ đoạn đem cầm cầm cầm